Tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo các đơn vị liên quan tập trung phát triển kết cấu hạ tầng giao thông đường thủy.
Nhằm giảm tải cho giao thông đường bộ, góp phần phát triển kinh tế ở địa phương.
Trên địa bàn Thừa Thiên Huế có 5 bến thuyền nằm rải rác trên sông Hương.
Với 128 thuyền đang hoạt động, trong những mùa cao điểm của lễ hội Festival.
Và các đợt nghỉ lễ dài ngày, lưu lượng khách đi lại bằng đường thủy tăng mạnh.
Từ vấn đề trên, lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế và ban quản lý các bến thuyền du lịch.
Đã tăng cường phối hợp kiểm tra chặt chẽ các điều kiện bảo đảm an toàn đường thủy, đặc biệt là công tác phòng chống cháy nổ trên thuyền.
Cùng với đó, các điều kiện đối với thuyền du lịch như bằng lái của tài công.
Giấy phép hành nghề, áo phao, phao cứu sinh và giấy chứng nhận đăng kiểm thuyền.
Là điều kiện bắt buộc trước khi cho thuyền xuất bến.
Cùng với việc chấn chỉnh hoạt động ca trù trên sông Hương tạo hình ảnh du lịch đẹp trong mắt du khách.
Thì quy định về lượng khách trên mỗi thuyền đều phải đảm bảo 15 người trên một thuyền đơn và 45 người trên một thuyền đôi.
các lượng khách trên mỗi thuyền đều phải đảm bảo mười năm người trên một thuyền đơn và bốn mươi năm người trên một thuyền đôi
Với kinh nghiệm quản lý, điều phối hoạt động đường thủy qua các kỳ lễ hội lớn.
Cảnh sát đường thủy công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã duy trì an toàn các tuyến du lịch trên sông, góp phần giảm tải trọng cho giao thông đường bộ trên địa bàn tỉnh.